Cũng tại tỉnh Bình Dương, trong ngày 11 tháng 3, Công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương truy tìm đối tượng đăng tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 8 tháng 3, khi tổ tuần tra đảm bảo trật tự đô thị của phường Khánh Bình.
Thị xã Tân Uyên thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền vận động người dân chấp hành các quy định về trật tự đô thị.
Xử lý các hành vi buôn bán lấn chiếm hành lang an toàn đường bộ trên địa bàn phường Khánh Bình.
Đến đoạn đường Lê Thị Trung thuộc khu phố Long Bình thì phát hiện một trường hợp vi phạm lấn chiếm lòng lề đường vỉa hè.
Tuy nhiên, quá trình xử lý, đối tượng này đã có hành vi quá khích la lối, khiến nhiều người hiếu kỳ tập trung đến xem.
Sau khi tổ công tác giải thích, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và ký vào biên bản vi phạm hành chính.
Ngày 9 tháng 3, một tài khoản tên Em Tèo đăng tải video clip vụ việc trên lên nhóm công khai.
Hóng biến Tân Uyên 24 giờ với tiêu đề giật gân, công an đánh người bầu sai sự thật để câu like, câu view.
Hiện vụ việc đang được xác minh xử lý theo quy định pháp luật.